Hưởng ứng tinh thần cả nước ủng hộ đồng bào miền Trung bị thiệt hại nặng nề do thiên tai bão lụt.
Mới đây tại Đại sứ quán Việt Nam ở Thái Lan đã diễn ra lễ tiếp nhận quyên góp của cộng đồng người Việt Nam tại Thái Lan.
Ủng hộ cho đồng bào miền Trung ruột thịt.
Tại buổi lễ, Hội người Thái gốc Việt toàn Thái Lan đã thay mặt cộng đồng người Việt Nam tại Thái Lan.
Trao số tiền quyên góp được hơn 5 triệu bạt, tương đương 3,7 tỷ đồng cho Đại sứ quán Việt Nam tại Vương quốc Thái Lan.
Bà Trần Thị Thu Trang, đại biện lâm thời Đại sứ quán Việt Nam tại Thái Lan.
Bày tỏ sự cảm ơn những tấm lòng hảo tâm của bà con kiều bào, nhấn mạnh đây là sự đóng góp vô cùng quý báu.
Trong bối cảnh nhân dân, chiến sĩ cả nước đang nỗ lực huy động mọi nguồn lực trong và ngoài nước.
Nhằm giúp đồng bào khu vực miền Trung khắc phục hậu quả mưa lũ, thiên tai.
Đại sứ quán Việt Nam tại Thái Lan sẽ chuyển số tiền quyên góp của Ủy ban Nhà nước về người Việt Nam.
Ở nước ngoài, Bộ Ngoại giao để chuyển tới Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.